Nhật Bản đã sơ tán hàng chục nghìn dân ở khu vực Tây Nam của nước này nhằm tránh siêu bão Haisen sắp đổ bộ.
Nhật Bản đang chuẩn bị ứng phó với cơn bão Haishen cực lớn với những biện pháp phòng ngừa bao gồm tạm dừng các dịch vụ giao thông công cộng và xả nước để tránh khả năng những con đập bị vỡ hoặc tràn trước khi cơn bão đổ bộ vào Okinawa.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước những tác động của cơn bão.
Bão Haishen được dự báo sẽ mạnh lên trong ngày 6 tháng 9, có khả năng đạt áp suất khí quyển 915 hectopascal ở tâm bão và có sức gió lên tới 306 km một giờ.
Áp suất khí quyển tại tâm bão càng thấp, cường độ của bão càng lớn vì nó gây ra thủy triều dâng cao khi đến gần các khu vực ven biển.